Đóng quân trên khu vực biên giới, những người thầy thuốc mang quân hàm xanh đã cùng với các y bác sĩ trên địa bàn miền núi làm tốt công tác chăm lo sức khỏe cho đồng bào nơi đây.
Các anh luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm và lòng nhiệt huyết của mình nên được bà con đồng bào dân tộc thiểu số nơi vùng cao tin yêu và mến yêu, và họ đã xem các anh như những người con của bản làng.
Sau khi thu hoạch vụ sắn, mẹ Căn Sinh ở bản A Rông Dưới, xã A Ngo, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị đem sản phẩm thu hoạch được của nhà mình đến tặng cho thiếu tá Trần Văn Chiến là y sĩ quân y đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lai.

Năm 2013, y sĩ Trần Văn Chiến ngoài nhiệm vụ khám cho nhân dân trên địa bàn mình quản lý, anh Chiến cũng đã nhiều lần qua khám chữa bệnh cho người dân ở khu vực biên giới của nước bạn Lào.
Là trạm quân dân y duy nhất ở tỉnh Quảng Trị thành lập mô hình cai nghiện ma túy nơi khu vực biên giới, y sĩ Trần Văn Chiến đã không ngại khó ngại khổ đến tận nơi vùng sâu vùng xa tuyên truyền cho người dân nơi vùng biên giới về phòng chống bệnh và những vấn đề liên quan đến cuộc sống của người dân.
năm hai nghìn mười ba y sĩ trần văn chiến ngoài nhiệm vụ khám cho nhân dân trên địa bàn mình quản lý anh chiến cũng đã nhiều lần qua khám chữa bệnh cho người dân ở khu vực biên giới về phòng chống bệnh và những vấn đề liên quan đến cuộc sống của người dân
Những việc làm của y sĩ Trần Văn Chiến với đồng bào vùng cao đã làm cho hình ảnh người thầy thuốc mang quân hàm xanh mãi in đậm trong lòng của đồng bào dân tộc thiểu số nơi miền biên giới tỉnh Quảng Trị.